Thưa quý vị, vào rạng sáng nay, một vụ hỏa hoạn đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra tại số 311 đường Tôn Đức Thắng, phường Hàng Bột, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Hiện tại vụ hỏa hoạn này được xác định đã có nhiều người thương vong.
Phóng viên Bùi Xuân đã có mặt tại hiện trường để thông tin chi tiết tới quý vị ngay sau đây. Thưa quý vị và các bạn, vào 10 giờ sáng nay.
hiện tại vụ hỏa hoạn này được xác định đã có nhiều người thương vong
hiện tại vụ hỏa hoạn này được xác định đã có nhiều người thương vong
Có ba nạn nhân thì chúng tôi còn phải tiếp tục tìm kiếm tiếp thì mới có thể xác định được. Đến thời điểm hiện tại, đã có 4 thi thể nạn nhân được đưa ra khỏi hiện trường vụ cháy.
Nguyên nhân ban đầu xảy ra vụ cháy được xác định là do chập điện.
Hiện công an đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ hỏa hoạn.
Chuyển sang thông tin khác, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Bù Đăng tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Điều tra làm rõ vụ án mạng nghiêm trọng xảy ra tại khu phố Đức Hòa, thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng.
Nạn nhân được xác định là Phạm Nguyễn Hoài Nam, trú tại thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng.
Vụ việc được camera an ninh của quán ghi lại được.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 22 h 40 vào đêm qua ngày 3 tháng 4.
Sau chầu nhậu tại quán ốc ở khu phố Đức Hòa, thị trấn Đức Phong.
Nguyễn Phạm Hoài Nam, Trần Văn Nghĩa và một số thanh niên khác ở huyện Bù Đăng.
Kéo nhau về quán trái cây to ở khu phố Đức Hòa, thị trấn Đức Phong để ăn trái cây và uống nước.
Trong lúc đang ăn, Nam và Nghĩa đã xảy ra mâu thuẫn dẫn tới đánh nhau với chủ quán là Đặng Văn Trọng.
Trong lúc đánh nhau, Nam bị Trọng dùng dao Thái Lan đâm một nhát trúng ngực.
Khiến anh này tử vong ngay sau đó.
Nhận được tin báo, công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an huyện Bù Đăng.
Và công an thị trấn Đức Phong nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Phong tỏa hiện trường, truy bắt hung thủ, điều tra làm rõ vụ án mạng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm cho biết đã phê chuẩn các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam.
Cơ quan điều tra công an tp hcm đối với ông Nguyễn Hoài Nam.
Để điều tra về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân theo điều 331 Bộ luật hình sự năm 2015.
Theo đó, ông Nam thì từng làm việc tại nhiều cơ quan báo chí khác nhau.
Thường viết thể loại phóng sự điều tra.
Và theo thông tin ban đầu thì việc bắt giữ ông Nam có liên quan đến các bài viết của ông này.
Trên trang mạng xã hội, cơ quan điều tra công an thành phố đã tống đạt.
Và thi hành các lệnh khởi tố tạm giam vào tối ngày 2 tháng 4.
Hiện cơ quan điều tra đang tập trung điều tra làm rõ vụ việc theo quy định của pháp luật.
Vâng thưa quý vị, tội phạm cướp giật tài sản được xác định là một trong những tội phạm nguy hiểm.
Nghiêm trọng gây tâm lý hoang mang lo sợ trong quần chúng nhân dân.
Và có ảnh hưởng xấu đến trật tự an toàn xã hội.
Trong thời gian qua, nhiều vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đã nhanh chóng được phát hiện và bắt giữ kịp thời.
Đã cho thấy sự vào cuộc triệt để của lực lượng công an.
Đồng thời cũng là một bài học cảnh giác cho mọi người dân mỗi khi ra đường trong những thời điểm khác nhau.
Đây là đối tượng Mai Văn Phước, 33 tuổi, chú phường Hòa Minh, quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị công an huyện Hòa Vang bắt giữ khẩn cấp khi là thủ phạm gây ra hàng loạt các vụ cướp giật tài sản.
Của phụ nữ vùng nông thôn từ đầu năm 2019 đến nay.
Để phát hiện ra được hành tung của Phước là cả quá trình đội cảnh sát hình sự công an huyện.
Phải đương đầu với những áp lực khó khăn.
Trước những bằng chứng không thể chối cãi, Phước đã cúi đầu nhận tội.
Của phụ nữ, tôi bắt đầu sử dụng xe máy để đi rảo rảo quanh các tuyến phố và để thực hiện hành vi cướp giật tài sản. Cũng với thủ đoạn tương tự, đối tượng Phạm Xuân Phúc, 32 tuổi, trú phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ.
Đã thực hiện trót lọt nhiều vụ cướp giật tài sản nhằm vào phụ nữ đi đường trên địa bàn quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Sau quá trình theo dõi, công an quận Liên Triểu đã truy xét và bắt khẩn cấp Phúc tại phòng trọ của mình.
Đáng nói hơn, Phúc và Phước có họ hàng với nhau.
Phúc từng có 3 tiền án về tội cướp giật tài sản và cố ý gây thương tích, nay tiếp tục tái phạm.
Bắt được một cướp giật như thế là nó giảm thiểu biết bao nhiêu cái hệ lụy, cái hậu quả đến sinh mệnh, sức khỏe cho nhiều người.
Có khi ngay cả anh em chúng ta nữa, người nhà chúng ta nữa, rất hoan nghênh.
Cái tinh thần trách nhiệm của các đồng chí đã quyết tâm vì cái nhân dân.
Vì cuộc sống bình yên của nhân dân. Và nhân dân đang cần cái đó.
Khó khăn lớn nhất của các vụ án cướp giật tài sản là sự việc diễn ra nhanh chóng.
Phần lớn các bị hại đều hoang mang và không nhớ được bất cứ đặc điểm nào của đối tượng.
Qua đây, mỗi người dân cần phải nâng cao hơn ý thức cảnh giác, phòng ngừa, tự bảo vệ tài sản của bản thân.
Tránh sơ hở, tạo điều kiện cho các đối tượng cướp giật thực hiện hành vi phạm tội.
Cơn mưa lớn kéo theo lốc xoáy đã gây thiệt hại trên diện rộng về nhà cửa và cây trồng tại địa bàn tỉnh Bình Phước.
Tại đây lực lượng chức năng đang phối hợp với người dân địa phương khẩn trương thống kê thiệt hại, khắc phục hậu quả.
Trước đó, cơn mưa lớn trên diện rộng kèm theo lốc xoáy xảy ra vào tối ngày 2 tháng 4, dạng sáng ngày 3 tháng 4.
Bất ngờ chút xuống nhiều huyện thị trấn trên địa bàn tỉnh Bình Phước.
Người dân địa phương cho biết trận mưa bắt đầu vào khoảng từ 8 giờ tối và kéo dài trong nhiều giờ đồng hồ.
Một số địa phương ngoài mưa to thì còn xuất hiện rông lốc làm tốc mái, gãy đổ nhiều cây trồng của người dân.
Điển hình tại xã Bù Nho, huyện Phú Riềng, theo tin báo từ người dân thì đã có 3 căn nhà bị hư hại, tốc mái.
Hàng trăm cây cao su của công ty cao su Phú Riềng bị gãy đổ ở các mức độ khác nhau.
Ngay trong sáng ngày 3 tháng 4, lực lượng chức năng tỉnh Bình Phước phối hợp với các địa phương liên quan.
Nhanh chóng xuống hiện trường và thống kê thiệt hại khẩn trương hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện và xử lý một vụ buôn bán vận chuyển thuốc lá lậu với số lượng lớn.
Đây là vụ buôn bán vận chuyển thuốc lá lậu lớn nhất từ trước đến nay mà Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện và xử lý.
Ghi nhanh của phóng viên antv.
Trước đó, qua tin báo của nhân dân và công tác trinh sát nắm tình hình, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện bắt quả tang ba đối tượng.
Có hành vi vận chuyển thuốc lá lậu nhãn hiệu Z trên xe ô tô 16 chỗ tại đường liên xã thuộc địa bàn thôn 6, xã Ea Khan, huyện Ea H'leo, tỉnh Đắk Lắk.
Qua công tác rà soát thì đơn vị đã lập kế hoạch đấu tranh với các đối tượng.
Lực lượng cảnh sát kinh tế đã tổ chức kế hoạch vây bắt các đối tượng.
Sau khi phát hiện ra đối tượng thì các đối tượng đã chạy xe với tốc độ rất là cao, gây nguy hiểm cho lực lượng chức năng thực hiện nhiệm vụ.
Nhưng mà với cái tinh thần kiên quyết đấu tranh phòng chống tội phạm thì các lực lượng đã vây bắt được các đối tượng.
Ba đối tượng bị phát hiện chở thuốc lá lậu gồm Nguyễn Tấn Yên, chú thành phố Buôn Ma Thuột, Trần Văn Luận, chú huyện Krông Bông và Nguyễn Văn Hưng, chú huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Tại thời điểm bị bắt quả tang, Luận đang điều khiển xe ô tô 16 chỗ ngồi chở Yên và Hưng.
Xe ô tô được tháo rỡ băng ghế thứ hai tính từ đuôi xe. Băng ghế sau cùng được gấp dựng sát hai bên thành xe để đựng thuốc lá.
Trên xe vận chuyển tổng cộng 18.080 bao thuốc lá điếu nhãn hiệu Z không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc hàng hóa.
Bước đầu các đối tượng khai nhận sử dụng xe ô tô trên đi từ tỉnh Đắk Lắk qua địa bàn Gia Lai mua thuốc lá của một người đàn ông tên là Trường, chưa rõ nhân thân lai lịch. Cái bịch này tí phải mang lên Phong ạ.
Do Yên trực tiếp giao dịch mua qua số điện thoại sim giác rồi vận chuyển về Đắk Lắk để bán kiếm lời.
Trong một lần đi qua Gia Lai chơi, anh gì tên không nhớ tên bên Cờ Đông Ba, thì ngồi chơi uống nước thì có trao đổi như vậy, thì bắt đầu cho một số điện thoại rác, thì về là phương thức là cứ liên lạc với đấy là qua điện thoại.
Cứ đặt hàng thì qua có hàng là có tiền, xong rồi lại xóa số.
Thức mua bán của em là mua một cây là trị giá 178 ngàn và em bán lại 185 ngàn.
Chuyến này em mua về thì em bắt đầu em chuẩn bị đi làm thị trường, các quán cà phê rồi tạp hóa rồi, nhưng chưa kịp thì đã bị cơ quan chức năng bắt.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát kinh tế tiếp tục tiến hành điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.